Tại thành phố Hồ Chí Minh, đồng chí Đinh La Thăng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy thành phố cùng lãnh đạo các ban ngành.
Đã chọn điểm nóng của năm là các công trình giao thông tại cửa ngõ thành phố để đến thăm, chúc Tết và kiểm tra.
Ngay sáng mùng 6 Tết, điểm đến đầu tiên mà lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh chọn đến chúc Tết và kiểm tra.
Chính là nút giao thông Mỹ Thủy, quận 2, tp Hcm.
Đây là điểm giao hai trục giao thông quan trọng cửa ngõ phía đông thành phố gồm đường Nguyễn Thị Định.
Đồng Văn Cống và vành đai 2 nối với cao tốc Tp Hcm Long Thành Dầu Giây.
Đây cũng là các tuyến đường ra vào cảng Cát Lái có lượng xe vận chuyển hàng hóa cực lớn.
Với hơn 18 lượt xe tải, container.
Vì vậy khu vực này thường xuyên xảy ra ùn tắc nghiêm trọng và làm ảnh hưởng đến quá trình vận chuyển hàng hóa ra vào cảng.
Đến công trường, Bí thư Đinh La Thăng bày tỏ sự quan ngại khi thấy số lượng nhân công làm việc khá thưa.
Giám sát công trình không mặc trang phục giám sát.
Bí thư Thành ủy đã có chỉ đạo tại chỗ và đề nghị rút ngắn thời gian thi công 3 tháng. Đối với những công trường loại này là cứ cuối ngày là ông phải giao ban.
một ngày giao ban ba lần giao ban máy sống hết cứ hết ca hết kíp là phải giao ban chui vào trong hầm để giao ban
chứ không làm thế này thì chưa được không nên lại tiến độ tổ chức lại giải pháp thi công rút ngắn cho tôi ba tháng
Giao ban máy sống hết. Cứ hết ca hết kíp là phải giao ban. Chui vào trong hầm để.
Cũng trong sáng nay, đoàn chúc Tết và kiểm tra do Bí thư Đinh La Thăng dẫn đầu đã đến công trình xây dựng nút giao thông.
Hoàn chỉnh tại cổng chính Đại học Quốc gia Tp.
Đây là dự án mở rộng huyết mạch xa lộ Hà Nội với quốc lộ 1 ngay tại nút giao thông Tân Vạn.
Vốn được coi là điểm đen tại cửa ngõ thành phố.
Đại diện phía công ty thi công đã cam kết sẽ hoàn thành tiến độ.
Công ty đã lên kế hoạch rất là chi tiết, lên tiến độ rất là chi tiết.
Sau Tết này thì cái việc mà tăng cường thêm cái lực lượng xe máy thiết bị khoảng gấp 3 lần cái lực lượng hiện nay.
Để đảm bảo rằng là những cái mà đã lập cái tiến độ cho các mốc tháng 6, tháng 7, tháng 8.
Và hoàn thiện cho tháng 10 của năm nay là chắc chắn sẽ được hoàn thành.
Ngoài ra thì công ty cũng đã chuẩn bị sẵn cái lực lượng về kỹ thuật.
Về cái vật tư, vật liệu thi công, biện pháp tổ chức thi công của các hạng mục cầu vượt.
Để đảm bảo thi công đồng bộ trên tất cả các cái mũi, các cái hướng thi công của toàn dự án.
Trước tình trạng ùn ứ giao thông khiến nhiều lúc nhiều nơi.
Việc di chuyển trong thành phố trở thành nỗi khổ của nhiều người dân.
Và điều này.
Ảnh hưởng tới kinh tế của thành phố.
Chính vì vậy, lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh coi việc phải cải thiện tình hình giao thông.
Là nhiệm vụ cấp bách cần phải làm ngay.